Bằng gì cũng có, nhiều là các loại bằng tốt nghiệp cấp 3, các loại chứng chỉ nghề, ngoại ngữ, bằng tốt nghiệp của các trường đại học cao đẳng trong cả nước. Trên tay tôi đây là một tập phôi về bằng tốt nghiệp cao đẳng, và sau khi được các cái đối tượng trong cái chuyên án này thu phép thì những cái bộ sản phẩm như thế này chuẩn bị được ship đến các cái đối tượng cần dùng mà đặt qua mạng. Thì là một bộ thế này đã có đầy đủ các cái tên cơ sở trường cũng như là bảng điểm mà các đối tượng.